Nhân kỷ niệm 49 năm ngày thành lập Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á và 21 năm Việt Nam gia nhập tổ chức này.
Chương trình giao lưu nghệ thuật Những sắc màu văn hóa ASEAN đã được tổ chức tại Hà Nội.
Chương trình là hoạt động tổ chức thường niên nhằm tăng cường tuyên truyền, quảng bá sâu rộng.
Về xây dựng một cộng đồng ASEAN vững mạnh và liên kết chặt chẽ.
Đây là thành quả của 49 năm nỗ lực hợp tác của tất cả các nước thành viên.
Ghi dấu mốc quan trọng của tiến trình liên kết ASEAN.
Trong đó Việt Nam được đánh giá là nhân tố quan trọng, bảo đảm sự đoàn kết, thống nhất trong ASEAN.
Chương trình giao lưu nghệ thuật những sắc màu văn hóa ASEAN cũng là dịp thúc đẩy giao lưu.
Gắn kết mối quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa Việt Nam với các nước ASEAN.
Thông qua đó quảng bá hình ảnh của thủ đô Hà Nội, thành phố vì hòa bình, thân thiện với du khách quốc tế.